Phiên họp toàn thể lần thứ 30 Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Phiên họp diễn ra theo hình thức trực tuyến trong 2 ngày, mùng 6 và mùng 7 tháng 10.
Ủy ban pháp luật đã thẩm tra báo cáo của chính phủ về tình hình thi hành hiến pháp.
Luật, pháp lệnh, nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và ban hành văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành năm hai nghìn.
Các đại biểu đánh giá, chính phủ đã đề ra nhiều biện pháp nhằm siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Phân công rõ trách nhiệm của đơn vị cá nhân trong soạn thảo, trình văn bản.
Tuy nhiên, một số hạn chế vẫn chậm được khắc phục, nhất là đề nghị điều chỉnh chương trình.
Để bổ sung dự án vẫn diễn ra phổ biến, gây khó khăn bị động cho các cơ quan của Quốc hội.
Tình trạng nợ động văn bản quy định chi tiết vẫn kéo dài trong nhiều năm.
Chiều cùng ngày, Ủy ban Pháp luật đã thẩm tra báo cáo của Chính phủ.
Về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm hai nghìn hai mươi.